Đã đề xuất sáng kiến về Ngày Quốc tế phòng chống dịch bệnh 27 tháng 12 hàng năm với số nước đồng ý bảo trợ kỷ lục 112 nước. Bên cạnh đó, dưới sự chủ trì của Việt Nam, Hội đồng Bảo an đã lần đầu tiên thông qua một tuyên bố chủ tịch về tuân thủ Hiến chương Liên Hợp Quốc, tổ chức đối thoại ASEAN Liên Hợp Quốc, qua Liên Hợp Quốc, nâng tầm ASEAN và qua ASEAN, cụ thể hóa nhiều nội dung hợp tác ở cấp độ toàn cầu.
Chúng ta có thể thấy là trong năm 2020, một trong những cái sáng kiến mà ASEAN đưa ra đó chính là cái sự đối thoại, là những cái cuộc họp, những cái đối thoại giữa ASEAN và Hội đồng Liên Hợp Quốc, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đây cũng là lần đầu tiên trong lịch sử của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Có cái đối thoại giữa một tổ chức khu vực mà đặc biệt là với ASEAN với Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Và cái hoạt động này cũng được đánh giá rất là cao.
Khi mà tất cả những cái vấn đề, những cái quan điểm, những cái lập trường cũng như là những cái vấn đề của khu vực, những cái quan điểm của ASEAN, lập trường của ASEAN và các cái vấn đề đang tồn tại trong khu vực đều được đề cập tới một cách thẳng thắn tại cái hội nghị lần này, tại cái hội nghị đó.
Thì đó cũng là cái sự đóng góp của ASEAN.
Và trong đó thì rõ ràng có sự đóng góp của Việt Nam là chủ tịch ASEAN.
Các phiên họp của Hội đồng Bảo an dưới sự chủ trì của Việt Nam đã đáp ứng sự quan tâm cao của cộng đồng quốc tế về tăng cường vai trò của Hiến chương Liên Hợp Quốc, luật pháp quốc tế và đề cao ý nghĩa, hiệu quả của hợp tác đa phương trong bối cảnh thế giới đứng trước nhiều thách thức chung phải giải quyết.
Khu vực và tất cả các đối tác chưa bao giờ chứng kiến được là cái dịch bệnh nó lại lan tỏa nhanh như thế.
Và cả thế giới, cả khu vực đều phải đóng cửa, lần đầu tiên trên thế giới cùng một lúc đóng cửa biên giới.
Cái thứ hai nữa là cái câu chuyện đứt quãng của chuỗi cung ứng.
Và đứt quãng của chuỗi cung ứng này nó càng làm cho cái khó khăn kinh tế trong nước đã gặp khó thì trong quan hệ thương mại quốc tế lại càng khó.
Cái điểm thứ ba nữa cũng không kém phần quan trọng, đó là cái cạnh tranh nước lớn nó gia tăng rất gay gắt, mà khu vực châu Á Thái Bình Dương này là một trọng điểm của cạnh tranh.
Cho nên chính những cái thứ đó đòi hỏi chúng ta.
Một là duy trì cái phục hồi kinh tế và các chuỗi cung ứng như thế nào.
Trong cái phối hợp với ASEAN và phối hợp các nước mà chúng ta đã làm cả ASEAN, cả EU, cả các đối tác quan trọng khác.
Cái hai nữa là trong cạnh tranh nước lớn thì khu vực và Việt Nam phải ứng xử như thế nào.
Thì rõ ràng chúng ta tận dụng cái chủ trương là lấy lợi ích quốc gia, lấy lợi ích chung của khu vực và dựa trên luật pháp quốc tế để ứng xử với những cái cạnh tranh này.
Làm sao mình vẫn chơi được với các đối tác lớn nhưng đồng thời không rơi vào cái bẫy cạnh tranh.
Và cái điểm thứ ba nữa là.
Muốn gì thì gì, chúng ta ủng hộ luật pháp quốc tế song hành với ủng hộ chủ nghĩa đa phương và các cái thiết chế đa phương để tạo dựng ai cũng được quyền bình đẳng, ai cũng được có lợi ở đây.
Vâng, có thể khẳng định là trong nửa chặng đường vừa qua của nhiệm kỳ Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã có những đóng góp rất nổi bật, được các quốc gia và đối tác đánh giá tích cực.
Bước vào thập niên thứ ba của thế kỷ 21, tình hình khu vực và quốc tế được dự báo tiếp tục chuyển biến nhanh và phức tạp.
Tác động trực tiếp môi trường an ninh và phát triển của Việt Nam, đặt ra thách thức.
Song cũng tạo ra nhiều cơ hội để Việt Nam tiếp tục tham gia, đóng góp vào công việc chung của cộng đồng quốc tế.
Năm 2021 cũng là năm đầu tiên triển khai nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 2021-2025 và chiến lược phát triển kinh tế xã hội.
Tạo nền tảng để thực hiện khát vọng phát triển.
Nâng cao vị thế quốc tế của nước ta.
Nguyên tắc đối ngoại của Việt Nam là nguyên tắc đối ngoại về hòa bình.
Độc lập tự chủ, đa dạng hóa và đa phương hóa chúng ta vẫn tiếp tục và đẩy mạnh.
Và Việt Nam tiếp tục hội nhập một cách mạnh mẽ với thế giới.
Cái điểm thứ hai nữa là do tình hình quốc tế có những cái phức tạp đó.
Cho nên chúng ta phải ứng xử làm sao dựa trên lợi ích quốc gia.
Nhưng đồng thời dựa trên lại luật pháp quốc tế để xử lý những vấn đề đó.
Cái mục tiêu lớn nhất là tạo ra cái môi trường hòa bình, ổn định cho phát triển của Việt Nam.
Cái hai là bảo vệ được Tổ quốc từ sớm từ xa.
Và cái thứ ba nữa, hội nhập sâu rộng.
Nhưng để bảo đảm cho cái công cuộc phát triển của Việt Nam ở một mức cao hơn.
Và cuối cùng nữa là nâng cao cái vị thế của Việt Nam.
Năm 2021, mục tiêu Việt Nam đặt ra là phát huy thành tựu đã đạt được.
Nhất là thúc đẩy đồng thuận, gắn kết giữa các nước thành viên của Hội đồng Bảo an.
Và tăng cường hợp tác.
Giữa Liên Hợp Quốc với các tổ chức khu vực trong các nỗ lực vì hòa bình và an ninh quốc tế.
Có lẽ từ 2020 chúng ta nhìn 2021 thì nó có những cái khó khăn vẫn còn tồn tại rất dai dẳng.
Nhưng đồng thời cũng đã hé lộ một số những cái tín hiệu khả quan hơn trong cái tình hình 2021.
Thế ở đây câu chuyện chắc chắn lớn nhất là dịch bệnh đã có dấu hiệu là được kiểm soát.
Nhưng vẫn dai dẳng và vẫn rất phức tạp.
Cái điểm thứ hai nữa là.
Kinh tế bắt đầu có những dấu hiệu phục hồi.
Việt Nam là tương đối tốt, tăng trưởng dương trong số ít nước thì lên cái đà rất tốt.
Thế giới và khu vực cũng vẫn đang gặp rất khó khăn nhưng đã có dấu hiệu là tăng trưởng trở lại.
Điểm nữa là cạnh tranh nước lớn vẫn tiếp tục diễn biến rất phức tạp.
Nó đặt ra câu hỏi cho các nước là làm sao mà không bị rơi vào cái bẫy cạnh tranh.
Làm sao có thể độc lập, tự chủ và phát triển mà vẫn quan hệ với các đối tác lớn của mình một cách tốt đẹp.
Giải pháp chắc chắn rằng là cái này.
Phải cái nhiệm vụ kép về kiểm soát dịch và phục hồi kinh tế vẫn là cái ưu tiên của Việt Nam và của khu vực này.
Cái điểm thứ hai nữa là phải thúc đẩy những cái hợp tác khu vực làm sao mà không rơi vào cái bẫy cạnh tranh của các nước lớn.
Vừa hợp tác nhưng đồng thời phát huy được vai trò trung tâm của ASEAN, phát huy được luật pháp quốc tế và các cái thiết chế đa phương trong khu vực này.
Cái điểm thứ ba nữa, nói gì thì nói.
Trong khu vực vẫn tồn tại.
Rất nhiều những cái thách thức an ninh truyền thống và phi truyền thống.
Cho nên Việt Nam nói chung, nói riêng và các nước nói chung vẫn phải phối hợp.
Tuy tình hình thế giới và khu vực còn nhiều diễn biến phức tạp do tác động sâu rộng của đại dịch COVID-19 và xu thế hợp tác đấu tranh giữa các nước.
Với niềm tin và sự ủng hộ của các nước thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam sẽ quyết tâm hoàn thành tốt trọng trách.
Đóng góp nhiều hơn nữa cho các nỗ lực chung tại Hội đồng Bảo an vì hòa bình, an ninh quốc tế.
Vì ổn định, phát triển bền vững của các quốc gia và vì cuộc sống bình an, thịnh vượng của mọi người dân trên thế giới. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới sáng mùng 4 Tết và bây giờ sẽ là thời lượng của tiểu mục điểm báo. Xin mời chị Nam Hà. Cảm ơn chị Hồng Nhung. Thưa quý vị và
Các bạn tiếp tục điểm lại các nội dung nổi bật được đăng tải trên các số báo Xuân. Tiểu mục điểm báo ngày hôm nay với chủ đề đó là Bản lĩnh Việt Nam trên trường quốc tế.
Như đã khẳng định ở phóng sự trước thì trong năm 2020, Việt Nam đã rất thành công trong công tác đối ngoại.
Và báo Thế giới và Việt Nam trực thuộc Bộ Ngoại giao Việt Nam đã lựa chọn 10 dấu ấn đối ngoại của Việt Nam trong năm 2020.
mười dấu ấn đối ngoại của việt nam trong năm hai nghìn hai mươi
Một là đã đảm nhiệm thành công cùng lúc nhiều trọng trách quốc tế.
Qua đó nâng tầm đối ngoại đa phương Việt Nam, hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ Chủ tịch ASEAN 2020 và Chủ tịch IPA 41.
Đảm nhiệm tốt năm đầu tiên trên cương vị Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Hai là tiếp tục củng cố và phát triển hợp tác sâu rộng, hiệu quả với các đối tác, nhất là các nước láng giềng, các đối tác quan trọng.
Ba là đã triển khai hiệu quả ngoại giao Covid.
Bốn là hội nhập kinh tế quốc tế có tiến triển đột phá.
Dấu ấn thứ năm là công tác biên giới lãnh thổ tiếp tục được thúc đẩy và đạt được nhiều kết quả quan trọng, góp phần tạo dựng môi trường hòa bình.
Sáu là công tác người Việt Nam ở nước ngoài được triển khai kịp thời, hỗ trợ hiệu quả kiều bào ta ở nước ngoài vượt qua khó khăn do đại dịch COVID-19.
Dấu ấn thứ bảy là công tác bảo hộ công dân được triển khai trên phạm vi rộng chưa từng có, với khẩu hiệu không bỏ lại ai ở phía sau.
Dấu ấn thứ 8 là Việt Nam đã trở thành một điểm sáng về phát triển kinh tế ở khu vực và thế giới.
Dấu ấn thứ 9 là ngoại giao văn hóa đạt thành quả.
Và dấu ấn thứ 10 đó là thông tin tuyên truyền đối ngoại đạt hiệu quả tốt.
Việt Nam đã trở thành một điểm đến an toàn, hòa bình và hấp dẫn đối với đầu tư quốc tế.
Vâng, một nhiệm kỳ đặc biệt với những đột biến tình hình chưa từng có trong lịch sử.
Thế nhưng chúng ta đã đạt được nhiều thành tựu kép, xử lý được nhiều bài toán khó.
Đúng như Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhiều lần khẳng định.
Đó là đất nước ta chưa bao giờ có được cơ.
Đồ, tiềm lực, vị thế và uy tín quốc tế như ngày nay.
Đây là nhận định của Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Khi chia sẻ với phóng viên báo Đại biểu Nhân dân dịp đầu xuân năm mới.
Về những thành tựu của ngoại giao Việt Nam trong năm qua.
Cùng với những nhiệm vụ đặt ra trong năm mới.
Qua trao đổi, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cho biết.
Năm 2020 là một năm đặc biệt, tình hình thế giới, khu vực đều biến động hết sức nhanh chóng.
Và đặc biệt khi đại dịch Covid-19 xảy ra.
Thế giới cũng như ở khu vực và nước ta cũng đã chịu ảnh hưởng rất nhiều đến mọi mặt.
Từ chính trị, kinh tế, xã hội, sức khỏe của người dân.
Trong tình hình như vậy, dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Cả hệ thống chính trị đã làm tốt nhiệm vụ kép, vừa kiềm chế được dịch COVID-19.
Nhưng đồng thời vẫn giữ được môi trường ổn định để phát triển kinh tế xã hội.
Đó là những thành tích hết sức lớn lao của Việt Nam.
Là cơ sở thuận lợi cho các hoạt động đối ngoại của Đảng và Nhà nước trong năm hai nghìn hai mươi.
Bước sang năm 2021, dự báo tình hình thế giới và khu vực sẽ tiếp tục biến động không ngừng.
Trong đó vẫn còn dịch bệnh covid mười chín.
Đây là những thách thức đối với tất cả các nước và đối với Việt Nam.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng nhìn nhận có rất nhiều cơ hội.
Đó là xu thế hòa bình, ổn định, xu thế mong muốn hòa bình.
Tiếp tục phát triển, cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư cũng đang phát triển.
Trong đó kinh tế số, những vấn đề liên quan đến công nghệ cao là những cơ hội phát triển của chúng ta.
Không chỉ về kinh tế xã hội mà còn tạo ra những phương.
Thức hoạt động trong hoạt động đối ngoại.
Trên báo Nhân dân đăng tải bài viết với nhan đề đó là.
Vận hội mới cho phát triển đất nước.
Theo tác giả bài báo thì trước thềm năm mới Tân Sửu.
Khi Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 thành công rất tốt đẹp.
Những cơ hội mới cho sự phát triển của đất nước đứng song hành.
Với những thách thức vô vàn của đại dịch COVID-19.
Nghị quyết Đại hội Đảng như là sợi chỉ đỏ, định hướng và chỉ đường.
Cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt, năm 2000.
Trong bầu trời u ám kinh tế thế giới.
Việt Nam đã nổi lên như một điểm sáng.
Khát vọng phát triển đất nước hoàn toàn có cơ sở.
khi nhìn lại nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đất nước ta đã phải đối mặt với vô vàn thách thức, cam go.
Song nhân dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng đã kiên cường vượt qua.
Giành được nhiều thành tiệu và được cả thế giới khen ngợi.
Liên tiếp trong 4 năm, từ năm 2016 đến năm 2017.
Việt Nam đứng trong top 10 nước tăng trưởng cao nhất thế giới.
Là một trong 16 nền kinh tế mới nổi thành công nhất.
Riêng năm 2020, trong bầu trời u ám kinh tế thế giới.
Việt Nam nổi lên như một điểm sáng.
Kinh tế vẫn tăng trưởng dương 2,9.
Tổng kim ngạch xuất khẩu hàng hóa đạt 543,9 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 5,1% so với năm trước.
Trong đó xuất khẩu đạt 281,5 tỷ usd.
Nhập khẩu 262,4 tỷ usd.
Thị trường trong nước ổn định, hàng hóa dồi dào.
Giá cả phải chăng ngay trong giai đoạn khó khăn do đại dịch.
Dòng vốn FDI tiếp tục đổ về Việt Nam trong năm qua.
Với 28,5 tỷ đô la Mỹ.
Đưa Việt Nam trở thành một trong những điểm đến hấp dẫn. Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Để theo dõi bản tin Sáng Phương Nam. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Sáng Phương Nam, bản tin mùng 4 Tết Tân Sửu năm 2021. Quyển sách đầu tiên Sáng Phương Nam giới thiệu trong năm nay là một tuyển tập truyện ngắn mang tên Tìm ký gửi nỗi buồn.

nhiều tiếng cười cho ngày lễ lớn này

yêu cầu ngưng tất cả hoạt động giải trí tập trung đông người

Sân khấu thành phố năm nay đành nghỉ Tết.
Thời gian mà anh em tập rồi học lời thoại của kịch bản.
Để chuẩn bị mà hát Tết này cũng đã gần xong rồi.
Nói chung là khi mà mình hay được cái tin mà đài mà phát lên.
Nói là bây giờ dịch bùng phát trong cộng đồng nhiều quá.
Thì thành phố ngăn chặn thì cho dù mình có chuẩn bị nhiều cái nào.
Mình có đầu tư nhiều cái nào thì chắc chắn mình cũng phải vì cộng đồng.
Mình ngừng mọi hoạt động lại.
Không được hát thì mình cũng rất buồn lắm.
Nhưng mà cái sự buồn của mình thì chỉ có một thôi.
Còn cái sự buồn của tổng thể của toàn nước của Việt Nam mình.
Khi mà đang bị cái vấn đề mà dịch bùng phát lại lần này nữa.
Thì nhiều người kinh doanh rồi luôn cả tất cả mọi ngành nghề.
Ai cũng có nỗi khổ mà buồn chắc chắn phải hơn cái người nghệ sĩ mình nhiều lắm.
Rất là gì? Rồi lật lật ra giùm em nha, lật ra.
Bất ngờ thì nó cũng không quá bất ngờ đâu.
Bởi vì không biết những sân khấu khác và những ekip nghệ sĩ khác như thế nào.
Nhưng riêng sân khấu Kim Ngân và.
Riêng với cái nhóm của Tô Thanh Kiều thì anh em luôn luôn luôn đề phòng trước.
Bởi vì luôn luôn là có cái thông báo là tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Thì khi chúng tôi tập tuồng để mà biểu diễn Tết á.
Thì anh em cũng có sẵn cái tư thế là sẽ đối phó với bất kỳ một cái tình huống nào.
Thì tất nhiên thì ai cũng cầu mong cho một cái Tết vui vẻ, an lành.
Cho nên thì sân khấu này cũng như mọi sân khấu khác.
Đều hăng hái tập những vở mang tính cách vui tươi.
Để mà phục vụ cho Tết.
Nhưng mà đến khi mà có chính thức ngưng biểu diễn để an toàn cho mọi người á.
Thì anh em cũng rất là vui vẻ chấp hành.
Tất nhiên là cũng sẽ buồn bởi vì trong dịp Tết mà mình không biểu diễn được.
Nhưng mà kịch bản tập rồi thì cũng sẽ còn đó.
Tất cả mọi thứ mình chuẩn bị sẵn thì nó sẽ còn đó.
Chỉ chờ là chấp hành nghiêm túc, chấp hành đúng cái nội quy.
Với lại cái phương cách của nhà nước đưa ra và của Bộ Y tế đưa ra.
Nhanh chóng dập cái dịch này rồi.
Thì khi mà đã an toàn rồi thì tất cả những thứ đó mình sẽ sẵn sàng để phục vụ bà con thôi.
Hùng vẫn mong là sẽ càng ngày càng kéo được khán giả đến sân khấu nhiều hơn.
Không phải riêng sân khấu Kim Ngân.
Và nói chung là tất cả những sân khấu khác của những anh chị em đang làm cùng với nghề mình.
Mỗi sân khấu khác nhau.
Nhưng mà chỉ mong là quý vị khán giả vẫn ủng hộ cho nghệ thuật cải lương.
Vẫn yêu mến chúng em.
Và điều thứ hai nữa thì cũng mong là.
Cái dịch bệnh này nó sẽ càng ngày nó càng vơi dần đi, nó không còn gây ảnh hưởng sức khỏe cho tất cả mọi người.
Xuống đèn sân khấu không nha.
Sau thời gian tích cực điều tra, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã kết luận điều tra.
Đồng thời chuyển hồ sơ đến Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Chế Văn Bò, 43 tuổi.
Chú tỉnh Đồng Tháp, tội chống người thi hành công vụ.
Theo kết luận điều tra, vào sáng ngày 20 tháng 11 năm 2020.
Bị can Chế Văn Bò điều khiển xe tải ben lưu thông trên quốc lộ 1 hướng từ thành phố Biên Hòa đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến khu vực cầu Đồng Nai, tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh đi tuần tra.
Phát hiện xe tải này có dấu hiệu chở quá tải nên yêu cầu dừng xe.
Tài xế không chấp hành, cố tình lái xe đâm thẳng vào xe ô tô của tổ tuần tra rồi tăng ga bỏ chạy về hướng thành phố Hồ Chí Minh.
Khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông đuổi theo, đối tượng đã lái xe lạng lách để chèn ép, hòng tẩu thoát.
Nhưng đã bị lực lượng công an chặn bắt.
Tại cơ quan điều tra, Chế Văn Bò khai do xe chở quá tải nên khi thấy lực lượng cảnh sát giao thông ra hiệu lệnh dừng xe.
Đã không chấp hành mà cố tình bỏ chạy.
Qua kiểm tra và cân xe cho kết quả, chiếc xe tải chở hàng hóa vượt quá tải trọng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, 5 ngày Tết Nguyên đán Tân Sửu.
Từ ngày 29 Tết cho đến ngày mùng 3 Tết, toàn quốc xảy ra 123 vụ tai nạn giao thông, làm 75 người thiệt mạng, 74 người bị thương.
So với 5 ngày Tết Nguyên đán Canh Tý, giảm 21 vụ, giảm 27 người thiệt mạng, tương đương với 26,4%.
Và giảm 34 người bị thương, tương đương với 31,4%.
Lực lượng cảnh sát giao thông các đơn vị địa phương đã kiểm tra phát hiện, xử lý gần 11.900 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 13,5 tỷ đồng, tạm giữ gần 3.200 phương tiện giao thông, trong đó có 77 xe ô tô, hơn 3.100 xe mô tô.
tức hơn một bốn trăm linh dây xe
tại đây tổng đài tài nạn giao thông đã giảm sâu hơn một hai trăm linh trường hợp vi phạm nồng độ cồn
Và 4 trường hợp dương tính với ma túy bị xử lý.
Sau 5 ngày nghỉ Tết, tình hình trật tự an toàn giao thông về cơ bản được bảo đảm tốt.
Tai nạn giao thông đã giảm sâu cả ba tiêu chí về số vụ, số người chết và số người bị thương so với cùng kỳ nghỉ Tết Canh Tý.
Đặc biệt, tai nạn gây thương tích nói chung và tai nạn giao thông nói riêng liên quan tới nồng độ cồn đã giảm sâu so với các năm trước.
Thưa quý vị, cuộc vận động mỗi tổ chức cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo do Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động từ năm 2008.
Đã lan tỏa trong các tầng lớp nhân dân, giúp hàng nghìn trường hợp là hộ nghèo, hộ cận nghèo có cơ hội vươn lên trong cuộc sống.
Có rất nhiều những hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Đà Nẵng cũng đã được nhận sự đồng hành sẻ chia như vậy.
Và đây cũng là câu chuyện sống đẹp ngày hôm nay. Câu chuyện này cũng sẽ khép lại chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Gia đình chị Ngô Thị Ánh là một trong hàng chục hộ có hoàn cảnh rất khó khăn thuộc địa bàn xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang.
Không có nhiều ruộng vườn để canh tác, con còn nhỏ, mong muốn của chị là có thể đầu tư phát triển chăn nuôi tại nhà.
Chia sẻ với chị Ánh, Hội Chữ thập đỏ địa phương đã hỗ trợ vốn và cám để chị nuôi gà thả vườn.
Mô hình này được đánh giá là phù hợp với hoàn cảnh của chị.

Chúng giúp tôi một số vốn để tôi.
Sau khi mà đi khảo sát cái nhu cầu của từng hộ dân.
Thì trên cái cơ sở đó thì hội đã lập một cái kế hoạch là sẽ tiến hành là trao cái mức sinh kế như thế nào để phù hợp cho từng hộ dân.
Thì cũng sẽ có những cái hộ dân là nuôi gà, nuôi heo như lúc nãy á.
Thì Hội Chữ thập đỏ sẽ tiến hành là cái việc là trao gà và trao thức ăn cho cái con vật nuôi.
Và cũng thường xuyên là giao lại cho Hội Chữ thập đỏ xã để giám sát cái thường xuyên cái việc mà hỗ trợ sinh kế để cho bà con phát triển nhân rộng.
Không chỉ hỗ trợ về giống vật nuôi, phương tiện sinh kế phù hợp với từng hoàn cảnh khó khăn.
Hội Chữ thập đỏ các cấp còn kịp thời sửa chữa nhà cho gia đình neo đơn, mất sức lao động trên địa bàn.
Với gia đình ông Mai Bài tại xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, được hỗ trợ hơn 7 triệu đồng để lợp lại mái tôn là niềm vui lớn.
Khi mà nhà ông.
Đã xuống cấp nhưng điều kiện lại khó khăn.
cuộc phận động mỗi tổ chức mỗi cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi ba tại đà nẵng
Chúng tôi rất là quý cảm ơn. Cuộc vận động mỗi tổ chức, mỗi.
đã xuống cấp nhưng điều kiện lại khó khăn
Tổ chức cá nhân, doanh nghiệp và toàn thể nhân dân trên địa bàn tích cực tham gia.
Hàng năm, duy trì quản lý và trợ giúp ít nhất 2.000 địa chỉ nhân đạo với trị giá tối thiểu đạt 5 tỷ đồng.
Trong năm thì chúng tôi có rất là nhiều đợt trao địa chỉ nhân đạo.
Thì trong đó có những cái địa chỉ sử dụng để mua sắm các trang thiết bị để mà tổ chức các hoạt động kinh tế.
Như là mua con vật nuôi, cây giống.
Có những địa chỉ là sử dụng tiền để mà cho con.

Và có những cái địa chỉ là dùng để khám, để chữa bệnh hiểm nghèo cho mình.
Có những địa chỉ dùng để mua lương thực, thực phẩm hàng tháng.
Và cũng có những cái địa chỉ với sự hỗ trợ lớn hơn là sửa chữa nhà hoặc là xây nhà mới.
Ý nghĩa của việc mỗi tổ chức, mỗi cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo.
Không chỉ là những sự hỗ trợ về mặt vật chất.
Mà quan trọng còn là sự chia sẻ, đồng hành để những hoàn cảnh khó khăn vươn lên trong cuộc sống.
Điều tốt đẹp ấy vẫn đang từng ngày được lan tỏa.